Chiều nay, dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã điều hành phiên họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tại phiên họp, các đại biểu cho ý kiến về dự thảo nghị định của Chính phủ quy định một số cơ chế đặc thù về đầu tư, tài chính, ngân sách và phân cấp quản lý đối với thành phố Cần Thơ.
Thực hiện nghị quyết số 45 của Bộ Chính trị khóa 9 về xây dựng và phát triển thành phố Cần Thơ trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Bộ Chính trị đã giao thành phố Cần Thơ chủ động phối hợp với các cơ quan liên quan xây dựng trình các cấp có thẩm quyền.
Ban hành cơ chế, chính sách ưu đãi đặc thù ở mức như đối với thành phố Đà Nẵng và Hải Phòng.
Nhằm tạo điều kiện, tăng tính đột phá, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thành phố Cần Thơ.
Chính phủ nhận thấy cần ban hành nghị định quy định một số cơ chế đặc thù về đầu tư, tài chính, ngân sách và phân cấp quản lý đối với thành phố Cần Thơ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sau khi thảo luận nhận thấy việc ban hành nghị định là rất cần thiết nhằm thúc đẩy phát triển nhanh và bền vững kinh tế xã hội của thành phố.
Tạo điều kiện để thành phố phát huy được những lợi thế, trở thành một trong những đô thị lớn của cả nước.
Vì vậy, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với ba vấn đề mà Chính phủ xin ý kiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thứ nhất là nhất trí về cái mức dư nợ vay của ngân sách thành phố là không vượt quá 40.
Số thu được hưởng theo phân cấp và nằm trong mức bội chi do ngân sách nhà nước hàng năm được Quốc hội quyết định.
Thứ hai là ngân sách trung ương thì sẽ bổ sung có mục tiêu cho thành phố không quá 70% số tăng thu so với dự toán được Thủ tướng Chính phủ giao.
Thứ ba là về tạm ứng từ quỹ dự trữ tài chính do thành phố là có vấn đề phải xử lý về biến đổi.

Ưu đãi hơn. Đó là cho thành phố được phép tạm ứng từ quỹ dự trữ tài chính của thành phố để đầu tư cho các dự án quan trọng cấp bách, ưu tiên là phục vụ cho các phòng chống thiên tai, biến đổi khí hậu.